Thưa quý vị khán giả, trước đây, việc chẩn đoán rối loạn tiền đình chủ yếu dựa vào các triệu chứng của người bệnh.
Chính vì không có sự hỗ trợ của máy móc hiện đại, chỉ dựa vào lời kể của bệnh nhân nên thường cho ra kết quả chẩn đoán không chính xác.
Dễ bỏ qua những tổn thương và biến chứng tiềm ẩn của bệnh.
Hiện tại, hệ thống chẩn đoán và phục hồi chức năng tiền đình hiện đại bậc nhất đã được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh triển khai thực hiện.
Giúp phát hiện đúng nguyên nhân, từ đó có phác đồ điều trị hiệu quả hơn.
Và ngay sau đây, bác sĩ sẽ tư vấn cụ thể về hiệu quả của ghế tập phục hồi chức năng tiền đình.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cảm ơn bác sĩ Dương Đình Lương đã nhận lời tham gia chương trình của ANTV hôm nay.
Thưa bác sĩ thì rối loạn tiền đình ngoại biên là một khái niệm còn khá mới mẻ so với người dân.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về rối loạn tiền đình ngoại biên là gì?
Tiền đình ngoại biên là nó là cái nhóm cái bộ phận tiền đình nằm ở tai trong và kèm thêm cả cái dây thần kinh dẫn cái tín hiệu thăng bằng từ cái bộ phận tai trong đấy vào trong não.
Đó là cái phần tiền đình ngoại biên. Tất cả các cái rối loạn có cái bộ phận cái vị trí này thì được gọi là rối loạn tiền đình ngoại biên.
Được biết là Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện nay thì đang áp dụng ghế tập tiền đình.
Và đây cũng là một cái phương pháp mà được áp dụng đầu tiên.
Tại Việt Nam.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ về vai trò của ghế tập tiền đình trong cái hỗ trợ điều trị rối loạn tiền đình thưa bác sĩ?
Sau khi mà bệnh nhân được thăm khám và được đo máy đo chức năng tiền đình bằng cái ảnh động nhãn đồ ấy, thì nó sẽ được chia thành hai nhóm.
Đầu tiên nó sẽ trả lời cho bác sĩ và người bệnh biết là một người đến khám vì chóng mặt khó chịu như thế này thì có bị bệnh về tiền đình hay không.
Thứ hai nữa là nếu mà có thì là bị bệnh về cái nhóm tiền đình bệnh lý ở trung ương.
Ở não hay là các bệnh lý tiền đình ở tai.
Và nếu như mà có bị bệnh tiền đình ở tay thì nó là bệnh gì?
Bởi vì cái nhóm tiền đình ngoại biên thì nó có rất là nhiều bệnh khác nhau.
Và trong đấy cái tỷ lệ hay gặp nhất đấy là cái bệnh thạch nhĩ lạc chỗ.
Và cái ghế TRV này nó là một cái phương tiện để điều trị rất đặc thù cho những bệnh nhân bị chóng mặt do nguyên nhân là bệnh thạch nhĩ lạc chỗ.
Trước đây thì chưa có ghế thì các bác sĩ thường sẽ điều trị các bệnh thạch nhĩ lạc chỗ.
Cho bệnh nhân làm bằng cái gọi như là tập phục hồi chức năng tiền đình bằng tay.
Bệnh nhân ngồi và nằm xuống theo cái sự hướng dẫn của bác sĩ hoặc kỹ thuật viên.
Thế thì ghế hiện nay thì nó không chỉ là cái sự thay đổi về phần phần lưng của người bệnh mà toàn bộ cơ thể được cố định ở trên ghế.
Và có thể tập điều trị phục hồi chức năng tiền đình do thạch nhĩ lạc chỗ ở cả các bệnh nhân bị các cái bệnh lý về cột sống cổ hoặc là các bệnh lý về thắt lưng.
Bởi vì lúc đấy nó không phải là cái chỉ cử động của phần đốt sống cổ.
Thắt lưng mà toàn bộ cơ thể được cử động, được định vị theo các cái hướng khác nhau mà ghế nó đã định sẵn.
Vậy thì thời gian và khoảng cách tập giữa các lần thì cách nhau như thế nào và chi phí điều trị ra sao thưa bác sĩ?
Đối với lại cái thời gian tập cái ghế này thì tập bao nhiêu lần và cái khoảng cách giữa các lần là bao nhiêu?
Thì nó phải dựa vào cái kết quả đo chức năng tiền đình bằng cái ảnh động nhãn đồ ấy.
Và thứ hai nữa là cái.
Cái bản thân cái bệnh nhân đấy có thấy khó chịu hay không.
Tức là dựa vào cả cái ý kiến, cảm giác chủ quan của người bệnh và kết quả đo.
Ở đây chúng tôi thấy là có bệnh nhân tập thì thường cách nhau khoảng từ 5 ngày đến 7 ngày một lần.
Thì là tốt nhất.
Chứ còn có những bệnh nhân thì họ cũng muốn là tập ngày nào cũng tập thì nó lại phản tác dụng.
Đấy là cái thứ nhất, là thời gian là bao nhiêu lâu là hợp lý.
Thì nó khoảng là như thế.
Thứ hai nữa là còn số lần tập thì nó không cố định.
Bởi vì có những bệnh nhân thì cái lượng trên kết quả đo thì nó đưa ra cái.
Cái bệnh thạch nhĩ lạc chỗ thì nó cái số lượng nó nhiều.
Hoặc là nó bị cả hai bên thì bao giờ sẽ tập nó sẽ.
Số lần tập nó sẽ nhiều hơn so với lại cái số lần tập của những bệnh nhân.
Mà bị cái mức độ nhẹ hoặc là chỉ bị một bên, bên tai thôi.
Rối loạn tiền đình do thạch nhĩ lạc chỗ từng được coi là bệnh không thể chữa khỏi.
Phải chung sống cả đời.
Nhưng hiện nay, với ghế tập phục hồi chức năng tiền đình Chi Vi tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Lần đầu tiên người bệnh có cơ hội điều trị dứt điểm bệnh.
Máy được lập trình sẵn các góc quay theo giải phẫu của ống bán khuyên.
Sao cho dù thạch nhĩ bị lạc ở bất kỳ vị trí nào đều có thể đưa về vị trí cũ.
Đây là chiếc máy điều trị rối loạn tiền đình đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam.
Ngoài điều trị, ghế Chi Vi còn giúp chẩn đoán những trường hợp rối loạn tiền đình phức tạp.
Ở cả hai hệ thống ngoại biên và trung ương.
Sau gần 2 năm ứng dụng ghế tập Chi Vi trong điều trị rối loạn tiền đình.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội đã có hơn 400 bệnh nhân được điều trị khỏi hoàn toàn.
Tỷ lệ điều trị thành công đạt trên 80%.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.
bệnh viện đắc khoa tâm anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình